Chiều ngày 16 tháng 8, đồng chí Nguyễn Xuân Cường, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Trưởng ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã đi kiểm tra công tác phòng chống cơn bão số 4 trên địa bàn tỉnh Nam Định.
Bộ trưởng Nguyễn Xuân Cường đánh giá cao công tác phòng chống lụt bão của tỉnh Nam Định, yêu cầu các cấp, các ngành tiếp tục kiểm tra.
Bảo đảm cho tàu thuyền vào neo đậu tránh trú an toàn, quan tâm bảo vệ khu vực nuôi trồng thủy sản.
Các địa phương cần chủ động triển khai phương án bảo đảm an toàn cho hệ thống đê điều, nhất là với các khu vực trọng điểm phòng chống lụt bão.
Kiểm tra các tuyến đê biển sung yếu, đặc biệt trên địa bàn huyện Hải Hậu, chuẩn bị vật tư dự trữ, duy trì lực lượng, phương tiện cứu hộ, cứu nạn, sẵn sàng ứng cứu khi có yêu cầu.
Các công ty khai thác công trình thủy lợi chủ động các biện pháp phòng chống úng ngập, thực hiện tiêu triệt để đối với các khu vực tự chảy.
Khu vực phía Bắc tỉnh huy động tối đa công suất máy bơm để chống úng.